Trước tình hình trên, toàn bộ hệ thống chính trị của thành phố được kích hoạt chế độ sẵn sàng đối phó với dịch bệnh.
Ban Thường vụ, Thường trực Thành ủy, trực tiếp đồng chí Bí thư Thành ủy, đồng chí Chủ tịch UBND thành phố đã có hàng loạt chỉ đạo quyết liệt để các cấp, các ngành vào cuộc triển khai sớm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Trên thực tế, thời điểm này, Hà Nội đã thực hiện chỉ thị 15 nhưng có nhiều biện pháp trên mức chỉ thị 15.
Các ngành các cấp đã chủ động xây dựng phương án, kịch bản ở các cấp độ khác nhau, đồng thời thành phố.
Chỉ đạo tổ chức diễn tập các phương án đó để khi diễn biến tình hình dịch bệnh trở nên phức tạp hơn thì hoàn toàn chủ động được.
Vì vậy, từ 6 giờ ngày 24 tháng 7 năm 2021, thành phố Hà Nội chính thức thực hiện giãn cách xã hội lần thứ nhất trong 15 ngày theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhờ thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra, song vẫn linh hoạt trong cách triển khai, đã đưa số ca mắc trong đợt giãn cách lần thứ hai từ ngày 8 tháng 8 đến 23 tháng 8 năm 2021.
Giảm hơn 200 ca so với đợt giãn cách lần thứ nhất.
Không chủ quan với kết quả trong đợt giãn cách lần hai, thành phố tiếp tục thực hiện giãn cách lần 3 từ ngày 23 tháng 8 đến mùng 6 tháng 9 năm 2021.
Đồng thời cân nhắc trên mọi phương diện và quyết định triển khai giãn cách lần thứ tư từ mùng 6 tháng 9 đến 6 giờ ngày 21 tháng 9 năm 2021.
Kết quả trong lần giãn cách thứ tư, toàn thành phố chỉ ghi nhận 312 trường hợp dương tính với số ca mắc trung bình trên ngày đã giảm mạnh.
Còn 28,3 ca một ngày, đợt 1 là 71,2 ca một ngày, đợt 2 là 56,8 ca một ngày, đợt 3 71,1 ca một ngày.
Đáng chú ý là các ca mắc này chủ yếu ở trong các khu cách ly, khu vực phong tỏa và có những ngày liên tiếp không ghi nhận các ca mắc ngoài cộng đồng.
Không chỉ giảm về số ca mắc, các điểm phong tỏa cũng đã thu hẹp lại, còn 15 điểm có quy mô thôn xã tại 10 quận huyện.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc tăng các xã vùng xanh vàng.
Giảm vùng đỏ, cam so với thời điểm ngày 6 tháng 9 năm 2021.
Cụ thể, số xã vùng đỏ còn 3 xã, vùng cam còn 22 xã, vùng vàng tăng 21 xã lên 26 xã và vùng xanh tăng 27 xã lên thành 528 xã.
Thần tốc với hai chiến dịch tiêm chủng và xét nghiệm.
Nếu như giãn cách xã hội được xem là thời gian vàng để bóc tách F0, chiến dịch xét nghiệm diện rộng, bao phủ tiêm chủng được xem là chìa khóa.
Để truy vết, khoanh vùng triệt để ca bệnh và là vũ khí hữu hiệu để chống lại covid mười chín.
Triển khai nhiệm vụ này, lực lượng y tế của thành phố đã nỗ lực hết sức, không chỉ lấy mẫu và tiêm chủng ban ngày.
Mà ngay cả tối muộn đến đêm khuya cũng đã sáng đèn tiêm vaccine cho người dân.
Trong hai chiến dịch lớn của thủ đô, không thể không nhắc đến sự góp sức của gần 4.000 nhân viên y tế của 12 tỉnh thành phố.
Về hỗ trợ Hà Nội tham gia công tác xét nghiệm tiêm chủng.
Với tinh thần cả nước vì Hà Nội, nhân viên y.
Các tỉnh đã tạo thành một hệ thống dây chuyền lấy mẫu, tiêm chủng cùng với cán bộ y tế của Hà Nội.
Thực hiện hoàn thành lấy mẫu cộng đồng và tiêm vaccine mũi 1 cho người dân thành phố trong thời gian thần tốc vừa qua.
Với tinh thần hăng hái, quyết tâm nhất cùng thủ đô khống chế dịch bệnh.
Đặc biệt, đồng hành cùng với lực lượng tuyến đầu, lãnh đạo UBND tp Hà Nội.
Từ chủ tịch tới các phó chủ tịch ubnd tp đã thường xuyên đến nhiều điểm tiêm chủng.
Lấy mẫu xét nghiệm để kiểm tra và động viên các lực lượng.
Trong những ngày cuối của chiến dịch, tốc độ tiêm vaccine đã được đẩy lên rất cao.
Số mũi tiêm ngày sau cao hơn ngày trước, có những ngày cao điểm tiêm được gần 600.000 liều.
Trực tiếp kiểm tra nhiều lần công tác phòng chống dịch và lấy mẫu xét nghiệm, tiêm chủng ở các địa bàn.
Chủ tịch UBND tp Chu Ngọc Anh khẳng định, thành phố luôn nỗ lực cao nhất, tiếp thu, điều chỉnh kịp thời các giải pháp.
Để đạt được mục tiêu cao nhất là đảm bảo sức khỏe của người dân, giảm số ca mắc.
Và hạn chế ca tử vong.
Sự động viên kịp thời của lãnh đạo thành phố đã giúp những cán bộ y tế vững tâm hơn để hoàn thành nhiệm vụ một cách tốt nhất.
Đến nay, toàn thành phố Hà Nội đã triển khai 17 đợt tiêm vaccine covid mười chín cho các đối tượng.
Trong nghị quyết 21 của Chính phủ và phương án 170 của UBND tp Hà Nội.
Theo đó có 5.649.581 người trên 18 tuổi đã được tiêm mũi 1, đạt 93,8%.
Tỷ lệ tiêm so với tổng dân số đạt 67,9.
tổng dân số đạt sáu mươi bảy chín
Riêng về xét nghiệm diện rộng, từ ngày 8 tháng 9 đến 15 tháng 9 năm 2021 đã lấy được 4.197.528 mẫu, đạt 84% kế hoạch.
Trong hai ngày 16 tháng 9 và 17 tháng 9, các địa phương tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm theo kế hoạch đạt 57.788 mẫu.
Có thể thấy những con số kể trên là minh chứng rõ nét cho sự nỗ lực cố gắng.
Chung sức đồng lòng của toàn Đảng bộ, chính quyền.
Quân và nhân dân thủ đô trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Qua đó, người dân thủ đô cũng hoàn toàn có cơ sở để tin tưởng rằng thành phố sẽ từng bước kiểm soát dịch bệnh.
Và bước sang giai đoạn bình thường mới. Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối, chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.